Theo thông tin từ ngành y tế tỉnh Lào Cai, trong hơn 2 tháng đầu năm đã có 441 người phải tiêm vaccine phòng dại.
Bảy người phải tiêm huyết thanh kháng giải do bị chó cắn.
Mặc dù không có trường hợp tử vong, tuy nhiên nguy cơ phát sinh bệnh dại trên địa bàn tỉnh Lào Cai trong thời gian tới là rất lớn.
Trong năm 2018, tỉnh Lào Cai đã có hàng nghìn người bị chó cắn, phải thực hiện tiêm vaccine phòng dại.
Trong đó có 8 trường hợp tử vong vì bệnh dại.
Để phòng chống bệnh dại hiệu quả, các cơ quan chuyên môn khuyến cáo người dân tiêm phòng đầy đủ cho chó mèo theo quy định.
Tuyệt đối không thả rông. Người bị chó mèo cắn cần được xử lý sơ bộ vết thương và đến ngay cơ sở y tế để được tư vấn điều trị kịp thời.